Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và theo đề nghị của Bộ Y tế, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức lễ xuất quân tiễn các y bác sĩ, cán bộ y tế Công an Nhân dân của hai bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Chi viện phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang. Đây là lần thứ hai Bộ Công an chi viện các y bác sĩ cho địa phương này trong một tháng qua.
Tham gia đợt tăng cường lần này có 121 cán bộ y bác sĩ ở nhiều chuyên khoa lâm sàng và cận lâm sàng của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Đây đều là những cán bộ y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết. Theo kế hoạch được phân công của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Đoàn cán bộ tình nguyện của Y tế Công an Nhân dân sẽ trực tiếp làm nhiệm vụ tại Bệnh viện Giã chiến số 2 thay cho đoàn công tác số 1 đã được tăng cường từ ngày 27 tháng 5.
Ngày sau lễ xuất quân, đoàn y bác sĩ, cán bộ nhân viên y tế Công an Nhân dân được bố trí trên 5 ô tô khách cỡ lớn để di chuyển đến Bắc Giang.
Ngoài ra có hai ô tô chở trang thiết bị vật dụng y tế phòng chống dịch và thuốc men, thiết bị y tế phục vụ khám chữa điều trị covid mười chín.